Trưa và chiều nay bão sẽ đi vào khu vực phía đông của Vịnh Bắc Bộ. Trong 12 đến 36 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Nhưng tốc độ thì nhanh hơn khoảng 15 km một giờ, đi vào đất liền các tỉnh từ Hải Phòng.
Trở vào đến Nghệ An và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của bão, trong ngày và đêm nay, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6.
Phía Tây Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp bảy.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 11 khiến biển động mạnh.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay cũng có gió mạnh dần lên mức cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11 khiến biển động rất mạnh.
Như vậy là bão số 4 càng lúc càng tiến gần hơn về phía đất liền nước ta.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu mây bão, trong ngày hôm nay, thủ đô Hà Nội cũng như các tỉnh.
Khác thuộc khu vực Bắc Bộ trở vào đến Hà Tĩnh sẽ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Trong đó khu vực có mưa to đến rất to tập trung tại khu vực Đông Bắc, khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Khu vực các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Thanh Hóa và Nghệ An.
Dự báo đợt mưa lần này tại các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ còn tiếp tục kéo dài cho đến hết ngày 18 tháng 8.
Với tổng lượng mưa có thể đạt tới mức 250 ba trăm năm mươi mm, một số nơi có thể lên đến 500 600 mm.
Do mưa lớn xảy ra rồn rập nên từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 8.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên trên hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình.
Sông Hoàng Long từ 2 đến 4 m, các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An từ 3 đến 6 m.
Trong đó đỉnh lũ trên sông Đà ở mức báo động 1 đến báo động 2, sông Thao, sông Hoàng Long, sông Bùi.
Sông Bưởi tại Thanh Hóa lên mức báo động 2 đến báo động 3, sông Thái Bình lên mức báo động 1.
Sông Mã ở Thanh Hóa từ báo động 1 đến báo động 2, hạ lưu sông Mã dưới mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, đặc biệt đối với các tỉnh.
Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái, Phú Thọ, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Thanh Hóa và Nghệ An.
Bên cạnh đó cần đề phòng ngập úng tại các vùng trũng thấp thuộc khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Và tại các đô thị thuộc tỉnh, thành phố như Hà Nội, Ninh Bình, Phủ Lý, Nam Định, Hà Nam, Hưng Yên, Quảng Ninh và Hải Phòng.
Mưa nhiều cũng là kiểu thời tiết được dự báo cho cả hai khu vực là Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay.
Do gió mùa Tây Nam tại các tỉnh thành phía Nam vẫn còn hoạt động khá mạnh, mang đến những cơn mưa rông mạnh.
Đặc biệt khu vực Bắc Tây Nguyên gồm các tỉnh là Con Tum và Gia Lai còn có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.